Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an thành phố Thanh Hóa.
Thi hành lệnh khám xét nơi ở của các đối tượng Lê Quang Cường tức Cường Gấu.
Trú tại Cốc Hạ 2, phường Đông Hương, Phạm Ngọc Sơn, tức Sơn Tỷ.
Trú tại Đinh Công Tráng, phường Ba Đình và Nguyễn Thanh Bình, tức Bình Cối.
trú tại Phan Huy Chú, phường Tân Sơn, đều ở thành phố Thanh Hóa.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 22 tháng 11, sau khi ăn uống tại một đám cưới.
Lê Thanh Tùng được một số đối tượng rủ đi uống bia tiếp trên khu vực cầu đèn.
Phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Tuy nhiên, khi đến khu vực bãi đất trống gần cầu đèn thì gặp nhóm của Lê Quang Cường.
Đang chờ sẵn từ trước.
Tại đây, Lê Quang Cường, Phạm Ngọc Sơn và Nguyễn Thanh Bình đã dùng tay chân đánh đập.
Ép Tùng phải gọi một người bạn của mình đến gặp chúng.
Khi Tùng từ chối không gọi được thì bị các đối tượng này đánh gãy tay.
Gãy răng và gây thương tích ở nhiều khu vực khác.
Kết quả giám định tỷ lệ thương tật là 40.
Không dừng lại ở đó, Cường Gấu còn sai đàn em về nhà lấy một khẩu súng nhét vào người Tùng.
Rồi cho đàn em chụp ảnh nhằm thể hiện rằng Tùng tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Để uy hiếp, ép buộc nạn nhân thực hiện theo ý đồ của chúng.
Quá trình điều tra xác minh, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã có đủ căn cứ xác định Cường, Sơn và Bình có dấu hiệu của tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại đến sức khỏe của người khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ba đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Trong quá trình khám xét tại nhà của Lê Quang Cường.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ hai còng số 8, 23 viên đạn, một hộp tiếp đạn, một bộ phận của súng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Phạm Ngọc Sơn và tiếp tục truy bắt Lê Quang Cường, Nguyễn Thanh Bình.
Các đối tượng đã rời khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.